các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phan Văn Toán đã hành hung Nhừng và Để. Nhừng và Để đã dùng dao gậy hành hung Toán đến khi Nhừng dùng cây gỗ hành hung vào phần đầu của Toán khiến Toán tử vong.
Hành vi của các bị cáo đã xâm phạm đến tính mạng của người khác.
Tuy nhiên, qua quá trình điều tra xét hỏi, hội đồng xét xử nhận thấy bị hại cũng có một phần lỗi trong vụ án.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Ngọc Để 14 năm tù, Đoàn Văn Nhừng 12 năm tù giam.